Chính phủ sẽ đánh giá nghiêm túc nguyên nhân khách quan và chủ quan về thiên tai lũ lụt vừa qua.
Kể cả xem xét tình hình quy hoạch, quản lý rừng và hồ đập thủy điện nhỏ.
Để có các biện pháp chấn chỉnh, đẩy mạnh trồng rừng, bảo vệ rừng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phá rừng.
Đây là một trong nhiều vấn đề liên quan thuộc trách nhiệm của chính phủ.
Mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp trả lời chất vấn trước Quốc hội vào sáng ngày hôm nay.
Với tinh thần trách nhiệm cao trước Quốc hội và nhân dân.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nghiêm túc tiếp thu, tập trung chỉ đạo, sớm khắc phục những vấn đề còn hạn chế bất cập.
Nỗ lực phấn đấu đạt mức cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời có phương án với các vấn đề thiên tai lũ lụt.
Chính phủ sẽ đánh giá nghiêm túc nguyên nhân khách quan và chủ quan về thiên tai lũ lụt vừa qua.
Kể cả xem xét tình hình quy hoạch, quản lý rừng và hồ đập thủy điện nhỏ.
Để các biện pháp chấn chỉnh, đẩy mạnh trồng rừng, bảo vệ rừng.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phá rừng, nâng cao chất lượng rừng.
Vận hành hiệu quả hồ chứa, liên hồ chứa, bảo đảm an toàn cho sản xuất, cuộc sống của người dân.
Đồng thời triển khai các giải pháp căn bản lâu dài trước tình hình thiên tai ứng phó biến đổi khí hậu ngày càng diễn biến phức tạp.
Về bài toán cân đối ngân sách, nếu tăng trưởng năm 2021 chỉ là 6.
Thì dự kiến tổng thu chỉ khoảng 1,34 triệu tỷ đồng, giảm 170 tỷ so với năm 2020.
Thủ tướng cho biết giải pháp trước hết là.
Phải tăng cường, đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, giải ngân vốn đầu tư công, tăng cường quản lý thuế, chống chuyển giá, trốn thuế, tiết kiệm chi ngân sách. Tất cả các cấp các ngành phải bám sát dự toán thu chi ngân sách.
chống chuyển giá trốn thuế tiết kiệm trị ngân sách
Tài khóa phù hợp để giữ ổn, đồng thời yêu cầu giữ ổn định vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế để giữ vững các cái chỉ tiêu về vĩ mô.
Cũng trong phiên chất vấn, Thủ tướng cũng đã trả lời các câu hỏi chất vấn khác của các đại biểu.
Về mục tiêu tăng trưởng kép, về văn hóa tổ chức, về giải pháp đối với đồng bằng sông Cửu Long.
Trong phiên chất vấn sáng nay làm rõ nhiều vấn đề cử tri cả nước quan tâm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp trả lời chất vấn trước Quốc hội. Bên lề hành lang Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội đã đánh giá cao phiên chất vấn này.
Trong cái phần trả lời của Thủ tướng Chính phủ thì Thủ tướng cũng đã có cái kết hợp giữa các cái câu hỏi trực tiếp.
Đối với Thủ tướng Chính phủ, đối với Chính phủ và cũng có trả lời bổ sung một số cái nội dung.
Mà các bộ trưởng trả lời chưa đầy đủ hoặc là chưa có đáp ứng được cái yêu cầu của đại biểu.
Tôi thấy cái phần trả lời của Thủ tướng khá là toàn diện tất cả những vấn đề.
Tuy nhiên cũng có.
Tập trung trọng tâm trọng điểm làm cho đại biểu cũng thấy được những cái nỗ lực của chính phủ.
Của các bộ ngành trong suốt một nhiệm kỳ.
Và cũng rất thẳng thắn, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã đưa ra những cái hạn chế.
Những cái yếu kém cần phải có những cái giải pháp khắc phục và Thủ tướng cũng đã đưa ra được cái giải pháp.
Tôi cho rằng cũng đáp ứng được cái mong muốn của đại biểu.
Tôi thấy rằng cái việc trả lời sáng nay của Thủ tướng thì nó liên quan tới vấn đề.
Liên quan tới.
Kinh tế văn hóa xã hội của năm 2021 và đặc biệt là nhiệm kỳ sắp tới.
Đó là những cái giải pháp hết sức cụ thể, vừa có những cái hành động kép.
Tức là vừa chống dịch cũng như là phục hồi kinh tế để phát triển và giữ vững.
Cái vai trò của một số ngành lĩnh vực trọng yếu hiện nay.
Đặc biệt là chúng ta không chỉ là dịch Covid mà còn là sự biến đổi gay gắt của khí hậu.
Do đó thì để thực hiện song song.
Vấn đề đó thì những giải pháp cần phải có cụ thể.
Tôi quan tâm tới vấn đề mà Thủ tướng đã phát biểu, đó là cái chính phủ điện tử.
Thì cái việc này phải xúc tiến cũng như là việc cải cách hành chánh trong cái hệ thống bộ máy nhà nước.
Phải cần đẩy mạnh hơn nữa.